Đẩy mạnh ứng dụng khoa học và công nghệ trong quản lý, vận hành là một trong những hoạt động lớn mà ngành điện đã thực hiện trong thời gian qua.
Những ứng dụng khoa học công nghệ này đã được các đơn vị thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Bắc đưa vào trong mọi hoạt động sản xuất kinh doanh để khách hàng dễ tiếp cận, dễ tham gia, dễ giám sát.
Việc này đã góp phần đáng kể vào thực hiện thắng lợi nhiệm vụ thực hành tiết kiệm, chống lãng phí mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đề ra trong năm 2023.
Và đã góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ, khẳng định vai trò đi trước một bước của ngành điện trong phát triển kinh tế đất nước.
Nhu cầu về năng lượng nói chung, điện năng nói riêng ngày càng tăng, đặt ra những yêu cầu cấp thiết cho ngành điện.
Chủ động chuyển đổi tư duy, chuyển đổi cách làm, tận dụng sức mạnh của công nghệ số để nâng cao hiệu quả hoạt động, phục vụ khách hàng ngày càng tốt hơn.
Là những ghi nhận đánh giá.
Tại công ty điện lực Tuyên Quang nói riêng và ngành điện miền Bắc nói chung trong thời gian qua.
Xác định cái chuyển đổi số là một cái xu thế, xu hướng tất yếu. Thế thì thực hiện từ cái chủ trương cũng như định hướng từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cũng như Tổng công ty Điện miền Bắc, thì công ty Điện lực Tuyên Quang đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để áp dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật để nâng cao công tác trong công tác quản lý.
Cũng như toàn thể các lĩnh vực trong hoạt động sản xuất kinh doanh, cũng như là nâng cao cái hiệu quả trong công tác quản lý vận hành.
Cải thiện độ tin cậy cung cấp điện nhằm mang lại cái hiệu quả, lợi ích cho khách hàng, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, áp dụng công nghệ đo xa bằng công tơ điện tử có nhiều tiện ích vượt trội, phù hợp tiêu chuẩn quốc tế.
Giúp khách hàng thuận tiện.
Trong việc theo dõi lượng điện tiêu thụ và hóa đơn chi trả hàng tháng của gia đình.
Dữ liệu từ các công tơ điện tử sẽ được truyền về trung tâm điều hành.
Sản lượng điện tiêu thụ được cập nhật trên các app chăm sóc khách hàng của EVN cài trên thiết bị di động.
Khách hàng có thể xem mức độ tiêu thụ điện vào bất kỳ thời gian và địa điểm nào, từ đó có thể chủ động điều chỉnh sử dụng phù hợp.
Áp dụng công tơ điện tử còn cải thiện khâu minh bạch số liệu và giao tiếp với khách hàng.
Thông qua theo dõi dữ liệu trực tuyến, ngành điện sớm phát hiện và xử lý kịp thời sự cố khi khách hàng có sản lượng điện tiêu thụ tăng đột biến.
Chất lượng điện năng cung cấp cho khách hàng vì thế được nâng cao và ổn định.
Thực hiện nghị quyết của Chính phủ về chính phủ điện tử, trong đó có chỉ đạo ứng dụng công nghệ thông tin.
Triển khai công tơ thông minh trong đo đếm điện năng từ xa, tiến đến xây dựng hệ thống đo đếm điện năng thông minh.
Các đơn vị thành viên thuộc EVN đã xây dựng lộ trình lắp đặt công tơ điện tử, kết hợp hệ thống thu thập dữ liệu đo đếm từ xa theo từng năm.
Tại công ty điện lực Tuyên Quang cũng đã và đang đẩy mạnh công tác hiện đại hóa hệ thống đo đếm với mục tiêu phấn đấu lắp đặt 100% công tơ điện tử được thu thập dữ liệu đo xa trong thời gian tới.
Dựa trên nền tảng cơ sở dữ liệu thông tin hiện đại này, khách hàng sử dụng điện trên địa bàn tỉnh có thể tra cứu sản lượng điện tiêu dùng hàng ngày.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh cùng một vài thao tác đơn giản trên phần mềm chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.